Ubnd tp Quảng Ngãi vừa ban hành quyết định số 136 KHUBND ngày 17 tháng 9 về việc thành lập các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào địa bàn thành phố.
Mục đích nhằm kiểm tra, quản lý, giám sát chặt chẽ người dân, phương tiện ra vào đi ngang thành phố, không để người dân không thuộc diện cần thiết ra vào thành phố tự ý rời khỏi khu vực đang phong tỏa, trừ các trường hợp cần thiết theo quy định.